Trong ngày 20 tháng 11, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình đã tiếp xúc cử tri tại huyện Yên Khánh và Hoa Lư.
Cử tri tại các huyện đã nêu nhiều vấn đề bất cập tại địa phương liên quan đến sản xuất nông nghiệp, giáo dục và đào tạo, chương trình xây dựng nông thôn mới, ô nhiễm môi trường, an toàn giao thông.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình đã giải đáp một số ý kiến kiến nghị của cử tri theo thẩm quyền, đồng thời tổng hợp các ý kiến gửi các ban bộ ngành có liên quan và trình Quốc hội tại các kỳ họp sau.